Nhóm thanh niên khoảng gần 30 người tại Quảng Bình đã tổ chức ăn nhậu ngay trong khu cách ly tập trung để mừng sắp hết hạn cách ly 14 ngày.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đang xem xét hình thức để xử phạt nhóm người này.
Nhóm khoảng 30 người đang cách ly tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức ăn nhậu ngay tại khu cách ly tập trung.
Sau khi vào cuộc tìm hiểu, cơ quan chức năng đã xác định những người tham gia buổi ăn nhậu này đều quê ở huyện Tuyên Hóa.
Nhóm này từ Lào về qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo và được cách ly tập trung tại huyện Minh Hóa.
Nhóm thanh niên này cho biết đã góp tiền đặt mua trứng lộn, hoa quả, bia, rượu qua mạng xã hội, sau đó tổ chức ăn nhậu để mừng sắp hết hạn cách ly.
Hiện Ủy ban Nhân dân huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đang xem xét hình thức xử phạt đối với nhóm người này.